và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
trong khi đó ở khu vực phía nam của biển đông bao gồm vùng biển huyện đảo trường sa mưa rào và rông rác về chiều và tối nên tầm nhiệt sa cũng thấp dưới mười km
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, mưa rào và dông rải rác về chiều và tối, nên tầm nhìn xa cũng thấp dưới 10 km.